Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa lên tiếng cảnh báo sẽ mở cửa cho hàng triệu người tị nạn Syria vào châu Âu nhằm trả đũa lại việc Bruxelles gia tăng chỉ trích các hành động trấn áp của Ankara sau vụ đảo chính bất thành hồi tháng 7 vừa qua tại nước này.
Phát biểu trực tiếp trên truyền hình quốc gia, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho rằng EU cần phải sớm xem xét việc nối lại đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ để nước này sớm gia nhập EU.
Lời cảnh báo trên được đưa ra ngay sau khi Ủy ban châu Âu lên tiếng phản đối chính quyền ông Erdogan đã sa thải hơn 100.000 binh lính, thẩm phán, viên chức và các giáo viên, những người được cho là ủng hộ cuộc đảo chính thất bại diễn ra hồi tháng 7 năm 2000.
Trước đó, một số nước EU đã dừng đàm phán về việc kết nạp Thổ Nhĩ Kỳ làm thành viên EU vì các vụ trấn áp vừa qua của Thổ Nhĩ Kỳ.